Hàng trăm hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu tỉnh Đắk Lắk hết sức vui mừng, phấn khởi vì có điện thắp sáng đúng vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Nhiều người vui sướng không cầm được nước mắt bởi lần đầu tiên trong đời họ được xem TV để biết được không khí vui xuân đón Tết rộn ràng của nhân dân trên khắp mọi miền đất nước.
Nhiều buôn làng xem Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 như một dấu mốc quan trọng, vì từ nay buôn làng đã có điện thắp sáng, không còn chịu cảnh tối tăm cơ cực nữa.
Nguồn ánh sáng này là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Đắk Lắk, thông qua dự án đầu tư xây dựng công trình cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia.
Buôn Xê Đăng, xã Ea Sa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk chỉ nằm cách trung tâm xã Ea Sa chưa đầy 5 km và nằm ngay bên quốc lộ 29.
Nhưng hàng chục năm nay, bà con vẫn phải sử dụng đèn dầu tù mù trong sinh hoạt.
Trong 2 năm qua, thực hiện dự án đầu tư.
Xây dựng công trình cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Với sự nỗ lực của chủ đầu tư, các đơn vị thi công và ngành điện tỉnh Đắk Lắk, công ty điện lực Đắk Lắk đã tiến hành đóng điện phục vụ cho gần 220 hộ đồng bào dân tộc Xê Đăng có điện thắp sáng đón Tết Mậu Tuất 2018. Thì trước đây.
bà con xây dựng công trình cấp điện nông thôn từ lưới điện tù mù trong sinh hoạt
Động viên cho bà con cố gắng nhiều hơn nữa. Để bảo đảm đưa điện về cho bà con đón Tết Nguyên đán, nhiều tháng qua, ngành điện đã tập trung nhân lực, vật lực để đấu nối, lắp đặt đồng hồ đo đếm cũng như bóng đèn cho người dân.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng tăng cường cán bộ kỹ thuật đến từng nhà dân để tuyên truyền, hướng dẫn bà con cách sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả, nhất là trong những ngày Tết này, vì hầu hết bà con lần đầu mới sử dụng điện.
đợt này sẽ cấp điện là ba trăm tám mươi
382 hộ dân thì là chúng tôi đã nỗ lực cùng với chủ đầu tư, đơn vị thi công là hoàn thành cái việc mà nghiệm thu đóng điện, và đến nay thì ngành điện đã lắp đặt công tơ hoàn tất cho bà con.
Sau khi có điện thì lần đầu tiên là có điện thì nhìn thấy người dân rồi bà con là trang bị những cái thiết bị điện rồi là những cái vật dụng trong nhà thì là được sắm sửa để phục vụ trong cái đợt vui Tết như này.
Thì đơn vị chúng tôi rất là vui mừng.
Việc đóng điện lưới quốc gia trước Tết Mậu Tuất 2018 không chỉ mang ánh sáng của Đảng, Nhà nước đến với đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn của tỉnh Đắk Lắk vui xuân đón Tết.
Mà còn là nguồn lực quan trọng giúp người dân mở rộng và nâng cao hiệu quả sản xuất, xóa đói giảm nghèo, xây dựng buôn làng ấm no giàu đẹp.